Bắt tạm giam 21 người trong nhóm này, một người còn lại, Cục Cảnh sát Hình sự đã chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra của Bộ Quốc phòng để điều tra.
Những người này bị bắt quả tang đang đánh bạc dưới hình thức chơi poker khi chuẩn bị thi đấu giải golf tại một sân golf Đầm Vạc, Vĩnh Phúc.
Theo đó, cơ quan điều tra khởi tố bị can và bắt tạm giam hai phó chủ tịch Hiệp hội Golf Việt Nam là các ông Lê Hùng Nam và Trần Thanh Tú.
Cả hai đối tượng bị điều tra về tội đánh bạc.
Cùng với ông Nam, ông Tú, 14 golfer khác, trong đó có nhiều doanh nhân cũng.
Bị khởi tố bắt tạm giam về tội đánh bạc.
Năm người bị khởi tố bắt tạm giam về tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc gồm Trần Anh Linh.
Giám đốc công ty Trần Lê Gia ở quận Tân Bình, tp Hcm, Trần Thị Ngọc Minh, Trần Thị Thanh Thủy, Phan Thị Huyền Như và Nguyễn Thị Thu Kiều.
Ban đầu công an xác định người cầm đầu tổ chức vụ đánh bạc là Trần Anh Linh.
Bốn người còn lại trong nhóm đã tổ chức đánh bạc là các nữ nhân viên chia bài.
Được biết 4 người này được ông Linh cùng một số golfer đưa từ thành phố Hồ Chí Minh ra Vĩnh Phúc chỉ để phục vụ cho việc chia bài.
Cơ quan điều tra xác định trong 22 người này thì 5 người tham gia với vai trò là tổ chức đánh bạc.
Tại hiện trường, ban chuyên án đã thu giữ vật chứng tổng cộng là 4.650.000 điểm phỉnh.
Tương đương với hơn 4,6 tỷ đồng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
cơ quan điều tra xác định trong hai mươi hai người này thì năm người tham gia với vai trò là tổ chức đánh bạc
Chồng chở bạn gái quê Cà Mau bằng xe ô tô đi mua đồ tại thành phố Thủ Dầu Một thì Tăng Sửu Phùng và Nìm Thùy Trang là chị dâu.
Và Hỷ Sường Hướng là mẹ của Phùng cùng một số người khác đã chặn đầu xe ô tô và yêu cầu nói chuyện.
Lúc này nhóm ba người đã xông tới hành hung và lột hết quần áo của người phụ nữ trên để nhục mạ.
Sau khi sự việc xảy ra, cả nhóm đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo về vụ việc, công an thành phố Thủ Dầu Một đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Khẩn trương truy xét và tạm giữ hai đối tượng Tăng Sửu Phùng và Hỷ Sường Hướng.
Riêng đối tượng Nìm Thùy Trang do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được cho tại ngoại.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
theo quy định của pháp luật.
Nhằm mục đích chậm trả nợ cho công ty, Lê Văn Tùng sinh năm 1984, trú tại huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Đã tạo hiện trường giả.
Bị trộm tài sản trị giá 250 triệu đồng rồi điện báo cho cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ và kịp thời trấn an dư luận.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 3, Tùng điện thoại đến công an xã An Tức, huyện Tri Tôn.
Trình báo bị mất trộm số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật trị giá 250 triệu đồng.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường kết hợp lời khai của Tùng, lực lượng công an đã nhận định đây là một vụ dựng hiện trường giả.
Tại cơ quan công an, Tùng đã thừa nhận hành vi tạo hiện trường giả, dùng kiềm cộng lực cắt dây xích khóa kho chứa thuốc bảo vệ thực vật.
Cắt lưới trước cửa sân nhà và đèn chiếu sáng, sau đó gọi điện cho công an xã báo bị mất trộm nhằm mục đích khất nợ, trả chậm.
Do trước đó Tùng đã mua thuốc bảo vệ thực vật của công ty ADC nhưng chưa trả tiền.
Hiện công an huyện Tri Tôn đang hoàn tất các thủ tục để xử lý Tùng theo quy định của pháp luật.
Công an phường 1 thành phố Sóc Trăng đang tạm giữ 3 đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Liên, Võ Văn Hiếu và Thạch Thanh Quý.
Cùng chú thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an phường 1 thành phố Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra trên địa bàn khi đến đường Lý Thường Kiệt, khóm 2 phường 1.
Phát hiện đối tượng Liên điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe kiểm tra, đối tượng Liên đã không chứng minh được xe mô tô là của mình.
Bước đầu Liên khai nhận xe mô tô trên là do mình trộm được cùng hai đối tượng khác.
Lực lượng công an tiếp tục mời hai đối tượng còn lại về cơ quan để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm xe của mình và khai nhận cả ba đã trộm được 5 xe mô tô.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục thông tin liên quan đến việc nhóm học sinh trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Bị ngộ độc thực phẩm.
Thưa quý vị, như thông tin chúng tôi đã đưa ở bản tin trước, vào ngày 28 tháng 3,
Sau khi đi dã ngoại về, 56 em học sinh trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, nghi là ngộ độc thực phẩm.
Và đến nay, một số em đã được ra viện, còn lại các em đang được điều trị tại một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội. Ngày 28.
Tháng 3 năm 2023, trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Tổ chức cho học sinh khối lớp 1 và lớp 2 đi tham quan.
Tại trang trại Cánh Buồm Xanh, huyện Gia Lâm.
Khi về đến trường, khoảng 56 cháu có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Đến 16 giờ, có 50 cháu đi khám sàng lọc tại Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Đống Đa, Bệnh viện Xây dựng.
Các cháu còn lại được đưa về nhà.
Ghi nhận tại bệnh viện Đống Đa trong sáng nay, trong số 7 bé ngộ độc thực phẩm đang được điều trị tại đây.
Thì có 5 bé được xử lý cấp cứu, truyền dịch, truyền kháng sinh, đã qua giai đoạn bệnh nặng.
Và sức khỏe hồi phục tốt.
Dự kiến, năm bé sẽ xuất viện trong sáng nay ngày 29 tháng 3 nếu các chỉ số sinh tồn ổn định.
Hai bé còn lại có xét nghiệm bạch cầu tăng, cảnh báo tình trạng viêm trong cơ thể.
Nên tiếp tục dùng kháng sinh và theo dõi tại bệnh viện.
Tình trạng các cháu lúc vào thì là đa số là mệt lả, nôn nhiều.
Có một số cháu thì bị đi ngoài, thì chúng tôi cũng khai thác thông tin ngay lúc đó.
Thì cô hướng dẫn viên du lịch và một đại diện nhà trường đưa vào.
Thì nói là sẽ có khá nhiều cháu là bị ngộ độc.
Thì chúng tôi nhận thấy đây là một vụ có thể là ngộ độc hàng loạt.
Chúng tôi đã tiến hành xử lý cấp cứu, truyền dịch, dùng kháng sinh.
Sau đó thì các cháu thì cũng đã qua được cái giai đoạn bệnh nặng ban đầu.
Hiện tại thì các cháu đều tỉnh táo tốt, không nôn, không đi ngoài nữa.
Về thức ăn, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Nhà trường ký hợp đồng với công ty cổ phần thực phẩm Ngôi Sao Xanh.
Trụ sở công ty tại tập thể công ty Bắc Hà, xã Vân Nội, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Thực đơn gồm cơm rang, gà phi lê chiên xù, khoai tây chiên, canh chua nấu thịt, bánh Oreo Kinh Đô.
Tuy hiện chưa xác định rõ nguyên nhân ngộ độc.
Các em học sinh ăn cơm bình thường do bếp ăn của trường nấu, không phải ăn ở ngoài.